Chiều ngày 26 tháng 11, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đề nghị cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc huyện Yên Châu tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, phát triển kinh tế.
Gắn với đảm bảo an sinh xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh và thực hiện tốt công tác đối ngoại.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Sơn La.
Cũng đã trả lời các ý kiến kiến nghị của cử tri thuộc thẩm quyền.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã trao tặng 300 triệu đồng.
Cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Yên Châu, hỗ trợ 6 hộ gia đình đặc biệt khó khăn trên địa bàn để làm nhà.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La tặng quà cho 10 hộ nghèo của huyện Yên Châu.